Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có các văn bản về việc thực hiện quy hoạch báo chí.
Trong đó Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, Hội Khoa học Kinh tế Việt Nam.
Được yêu cầu chỉ đạo báo Nhân đạo và Đời sống, Thời báo Kinh tế Việt Nam.
Dừng hoạt động xuất bản báo.
Đến 16 h ngày 17 tháng 1, các tổ chức hội và các cơ quan báo chí trực thuộc nêu trên.
Không thực hiện ý kiến của cơ quan chỉ đạo, cơ quan quản lý nhà nước về báo chí.
Bộ Thông tin và Truyền thông sẽ dừng hoạt động tên miền của các báo.
Đồng thời kiến nghị cấp có thẩm quyền xem xét trách nhiệm của cá nhân tập thể liên quan.